Trước những diễn biến phức tạp của bão lũ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có công điện về việc khắc phục mưa lũ tại miền Trung và ứng phó khẩn cấp với cơn bão số 7.
Công điện gửi đến Ủy ban nhân dân các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa, các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ và các bộ ngành liên quan.
Công điện nêu rõ, những ngày qua áp thấp nhiệt đới kết hợp với khối không khí lạnh đã gây mưa rất to, gây ngập lụt nghiêm trọng trên diện rộng.
Thiệt hại nặng nề về người và tài sản tại các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Hiện nay bão số 7 có tên quốc tế là Sarika đang hoạt động trên khu vực Bắc Biển Đông, di chuyển nhanh về phía đất liền nước ta.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 16 và còn tiếp tục mạnh thêm.
Bão có khả năng đổ bộ trực tiếp vào đất liền nước ta trong vòng 2 ngày tới.
Ngoài ra thì cơn bão mạnh có tên quốc tế là Haima đang hoạt động trên khu vực Tây Thái Bình Dương.
Tiếp tục mạnh lên và có thể đạt mức siêu bão, nhiều khả năng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến Biển Đông.
Đây là tổ hợp nhiều thiên tai, áp thấp nhiệt đới, lũ, bão liên tiếp ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta.
Để khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, chủ động đối phó với bão, hạn chế thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và nhân dân, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế tiếp tục thực hiện nghiêm túc các công điện số 1826 và số 1827 của Thủ tướng Chính phủ.
Khẩn trương khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua ngay sau khi lũ rút.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương hoãn các cuộc họp chưa thực sự cần thiết, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Tập trung chỉ đạo ứng phó với bão, trong đó tập trung một số nhiệm vụ sau.
Đối với khu vực ven biển và đồng bằng. Thông báo cho các chủ phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng đi của bão để chủ động phòng tránh, thoát ra khỏi hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm.
Kiểm đếm quản lý chặt chẽ hoạt động của các tàu thuyền, kể cả các tàu vận tải, tàu du lịch.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra.
Tùy theo tình hình diễn biến cụ thể của bão, mưa lũ quyết định cấm tàu thuyền ra khơi.
Cấm biển nhằm hạn chế thiệt hại cho học sinh nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Ra soát các khu nuôi trồng thủy sản dân cư tại các vùng trũng thấp có nguy cơ ngập lụt.
Sạt lở ven sông suối ven biển, các công trình không đảm bảo an toàn để sẵn sàng di rời đến nơi an toàn.
Chỉ đạo chằng chống nhà cửa, kho tàng, trụ sở cơ quan, trường học, chặt tỉa cành cây.
Và chủ động các phương án triển khai đảm bảo an toàn các hầm lò, bến cảng hay khu du lịch.
Đối với khu vực miền núi và Trung Du, tổ chức kiểm tra an toàn các hồ chứa, vận hành xả nước đón lũ.
Đảm bảo an toàn đập và hạ du các hồ chứa thủy lợi, thủy điện.
Đặc biệt là các hồ chứa đã đầy hoặc gần đầy nước, các đập sung yếu.
Ra soát các khu vực có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét, ngập úng, sẵn sàng sơ tán dân cư ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Để đảm bảo an toàn.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ tiếp tục chỉ đạo, phối hợp, hướng dẫn các địa phương sẵn sàng.
Chủ động triển khai phương án ứng phó với bão mưa lũ, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, vật tư cần thiết.
Để ứng phó và khắc phục hậu quả. Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức thường trực theo dõi chặt chẽ.
Chỉ đạo đôn đốc các bộ ngành địa phương triển khai hiệu quả các biện pháp ứng phó, kịp thời báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo xử lý các tình huống cấp bách vượt thẩm quyền.